Lấy ý kiến dự thảo nghị định chính sách khuyến khích doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp nông thôn. Tại hội thảo, nhiều đại biểu cho rằng để thu hút đầu tư vào nông nghiệp phải cho người góp vốn tiềm năng để thấy được mức độ hấp dẫn, tính khả thi của dự án, sự thuận lợi trong quá trình triển.
hai bộ phối hợp hoàn thiện dự thảo nghị định đưa bộ kế hoạch đầu tư xem xét
Cho nông nghiệp nông thôn, Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn chủ động vào cuộc, lấy ý kiến các hiệp hội để kiến nghị chính sách đầu tư vào nông nghiệp. Hai bộ phối hợp hoàn thiện dự thảo nghị định, đưa Bộ Kế hoạch Đầu tư xem xét. Sau 2 năm thực hiện kế hoạch thỏa thuận hợp tác chiến lược về viễn thông và công nghệ thông tin.
Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau và Tập đoàn Công nghệ Viễn thông Việt Nam VNPT vừa ký kết hỗ trợ xây dựng thành phố thông minh Cà Mau.
Theo VNPT, đô thị thông minh Smart City là đô thị sử dụng công nghệ thông tin và viễn thông.
Để nâng cao chất lượng sống, khả năng làm việc và đảm bảo phát triển bền vững.
thực hiện thỏa thuận ký kết nêu trên trong giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi năm
VNPT sẽ khảo sát đề xuất xây dựng đô thị thông minh cho thành phố Cà Mau.
Đề xuất xây dựng đề án tổng thể và khung đô thị điện tử cho tỉnh Cà Mau.
Chủ động nghiên cứu phát triển, đề xuất các giải pháp thực hiện hoặc thực hiện các vấn đề đặt ra của tỉnh.
Ưu tiên các giải pháp ứng dụng xây dựng khung công nghệ thông tin và truyền thông ICT.
Sau 2 năm thực hiện thỏa thuận hợp tác chiến lược về viễn thông và công nghệ thông tin.
VNPT đã góp phần giúp tỉnh Cà Mau nhanh chóng hoàn thiện cơ sở hạ tầng công nghệ thông tin và truyền thông.
Phục vụ phát triển chính quyền điện tử tại địa phương và tiến tới là kết nối với bộ.
Ngành trung ương để hình thành chính phủ điện tử phạm vi quốc gia.
Theo nghị quyết 36A của Chính phủ về chính phủ điện tử.
Trong hai ngày 20 và ngày 21 tháng 6 tại thành phố Hồ Chí Minh.
viện nghiên cứu và quản lý điện tử
Quản lý Kinh tế Trung ương thuộc Bộ Kế hoạch và Đầu tư tổ chức hội thảo thực thi nghị quyết 19.
Về cải cách quy định về quản lý chất lượng sản phẩm hàng hóa và an toàn thực phẩm.
Thực hiện nghị quyết 19 của Chính phủ từ năm 2014 đến nay.
Việt Nam đã đạt được những tiến bộ đáng kể về cải thiện môi trường kinh doanh.
Tuy nhiên, theo đánh giá của Ngân hàng Thế giới, chỉ số giao dịch thương mại qua biên giới của Việt Nam.
Chưa được cải thiện do một số vướng mắc về quản lý, kiểm tra chuyên ngành.
Trong đó các quy định về quản lý chất lượng sản phẩm, hàng hóa và an toàn thực phẩm còn nhiều bất cập.
Tại hội thảo, đại diện các bộ ban ngành, cơ quan địa phương, các hiệp hội doanh nghiệp và chuyên gia.
Đã thảo luận phân tích, đánh giá thực trạng việc thực hiện luật chất lượng sản phẩm hàng hóa.
Luật tiêu chuẩn và quy chuẩn kỹ thuật cùng các văn bản hướng dẫn thi hành hiện nay.
Từ đó đề xuất các giải pháp cải cách, nâng cao hiệu quả công tác quản lý, chất lượng sản phẩm hàng hóa.
Quản lý an toàn thực phẩm nhằm rút ngắn thời gian, chi phí và rủi ro cho doanh nghiệp. Thưa quý vị và các bạn, từ ngày 1 tháng 6 năm 2017, Tổng cục Thi hành án dân sự đã triển khai.
Việc hỗ trợ trực tuyến một số thủ tục yêu cầu thi hành án trên toàn quốc sau 8 tháng thí điểm tại 12 tỉnh thành. Và với con số khiêm tốn về số lượng người dân tham gia sử dụng hình thức hỗ trợ này, trong khi đây lại là bước cải cách hành chính nhằm hướng dẫn cũng như là hỗ trợ cho công dân thực hiện thuận lợi quyền yêu cầu thi hành án và yêu cầu xác nhận kết quả thi hành án.
Khiếu nại tố cáo liên quan đến quá trình thi hành án dân sự, tiết kiệm thời gian cũng như là chi phí đi lại cho người dân.
Hỗ trợ trực tuyến thủ tục thi hành án là một trong những cải cách hành chính hướng tới quyền lợi của người dân và doanh nghiệp.
Trong việc tiết kiệm chi phí, thời gian đi lại và kiểm soát được tiến độ của việc nhận kết quả yêu cầu thi hành án.
Trước khi triển khai đồng bộ trên toàn quốc, Tổng cục Thi hành án dân sự, Bộ Tư pháp đã có 8 tháng chuẩn bị.
Và triển khai thí điểm hỗ trợ yêu cầu thi hành án trực tuyến tại Cục Thi hành án dân sự và Chi cục Thi hành án dân sự.
Trên địa bàn tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Kết quả cho thấy, tại 12 địa phương thực hiện thí điểm đã hỗ trợ trực tuyến 60 yêu cầu thi hành án.
Việc hỗ trợ trực tuyến thủ tục yêu cầu thi hành án dân sự nhằm hướng dẫn, hỗ trợ người dân, doanh nghiệp.
Thực hiện thuận lợi quyền yêu cầu thi hành án, yêu cầu xác nhận kết quả thi hành án, khiếu nại, tố cáo liên quan đến quá trình thi hành án dân sự.
Công tác hỗ trợ trực tuyến giúp người dân và doanh nghiệp yêu cầu thi hành án chính xác, đúng nội dung bản án, đúng thẩm quyền của cơ quan thi hành án dân sự.
Tạo sự minh bạch trong tác nghiệp giữa người dân, doanh nghiệp đối với cơ quan thi hành án dân sự.
Làm cán bộ được phân công công tác tại bộ phận một cửa thì khi mà người dân đến yêu cầu thi hành án trực tiếp.
Thì chúng tôi cũng thường xuyên là hướng dẫn người dân để biết và được biết đến cái thủ tục hỗ trợ trực tuyến.
Hướng dẫn người dân là nếu như trong trường hợp mà người dân có thể không đến được.
Thì là người dân muốn tiết kiệm thời gian và chi phí đi lại thì có thể liên hệ và gửi các hồ sơ thông qua cái hộp thư hỗ trợ trực tuyến.
Đối với người dân, thông tin về hỗ trợ trực tuyến các thủ tục yêu cầu thi hành án dường như chưa được quan tâm nhiều.
Tuy nhiên, đối với những doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực tài chính ngân hàng.
Thì cải cách hành chính này thực sự mang lại hiệu quả cho công tác yêu cầu thi hành án dân sự.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Công Thương là một trong những ngân hàng đầu tiên sử dụng hỗ trợ trực tuyến yêu cầu thi hành án dân sự.
Là người trực tiếp làm thủ tục hỗ trợ trực tuyến, anh Việt Anh, trưởng phòng giao dịch Xuân Thủy cho biết.
Sau khi có quyết định của tòa án, anh tải đơn theo mẫu và chuẩn bị đầy đủ hồ sơ pháp lý.
Gửi thư điện tử đến Chi cục thi hành án quận Tây Hồ.
Và chỉ trong 2 ngày, anh đã nhận lại được thư phản hồi về hồ sơ yêu cầu.
Nên anh chỉ cần in ra và mang nộp, nhận giấy hẹn lấy kết quả.
Việc này trước đây mất rất nhiều thời gian vì sau khi nộp hồ sơ, Chi cục thi hành án phải kiểm tra hồ sơ.
Nếu chưa đáp ứng yêu cầu theo quy định thì ra thông báo từ chối nhận đơn và yêu cầu làm lại.
Quy trình này trung bình mất từ 2 đến 3 tuần.
Các phương tiện như là máy scan và các hệ thống email đầy đủ thì chúng tôi đã nhanh chóng là scan các cái giấy tờ và gửi email đến cơ quan thi hành án dân sự quận Tây Hồ.
Cái việc mà chúng tôi gửi email cho Chi cục Thi hành án dân sự quận Tây Hồ thì cũng là một cái bản email CC cho lãnh đạo ngân hàng.
Để lãnh đạo cũng biết là chúng tôi đã chuyển cái đơn yêu cầu thi hành án dân sự đến quận Tây Hồ một cách là nhanh chóng.
Thuận lợi nhất và lãnh đạo nắm rõ được chúng tôi đã làm những việc như thế.
Chi cục thi hành án quận Tây Hồ là đơn vị thực hiện hỗ trợ.
Trợ trực tuyến cho doanh nghiệp từ giai đoạn thí điểm.
Đã và đang hoàn tất các điều kiện vật chất, nâng cao chất lượng cán bộ để tiếp nhận thông tin hỗ trợ trực tuyến.
Và cơ chế một cửa để phục vụ người dân, doanh nghiệp một cách tốt nhất.
Tôi đã cố gắng tuyên truyền cho những người dân và đương sự.
Các cơ quan tổ chức, nhất là ngân hàng, khi đến làm việc để biết được cái kế hoạch và cái quy trình làm việc theo cơ chế mới. Đấy.
Chúng tôi cũng niêm yết công khai các thủ tục và các quy trình.
Có giới thiệu địa chỉ mail của cơ quan và số điện thoại để tiện liên lạc.
Hỗ trợ trực tuyến chỉ thật sự hiệu quả khi kết hợp cùng lúc với bộ phận một cửa.
Theo Tổng cục Thi hành án dân sự, việc thực hiện hỗ trợ trực tuyến các thủ tục và cơ chế một cửa.
Nhằm nâng cao năng lực, hiệu quả hoạt động của cơ quan thi hành án dân sự các cấp.
Tạo thuận lợi, giải quyết tốt hơn công việc của tổ chức, cá nhân.
Trong hoạt động thi hành án.
Dân sự. Nâng cao kỹ năng, nghiệp vụ, tính chuyên nghiệp và trách nhiệm.
Trong việc tiếp nhận, xử lý yêu cầu, đề nghị của tổ chức, cá nhân.
Trong việc giải quyết các thủ tục hành chính thuộc lĩnh vực thi hành án dân sự.
Tạo sự kiểm soát chặt chẽ từ khâu tiếp nhận, giải quyết cho đến khi có kết quả.
Bảo đảm việc giải quyết các công việc tuân thủ đúng quy định pháp luật.
Hạn chế việc chậm trễ của các cơ quan thi hành án dân sự có thẩm quyền giải quyết.
Tăng cường trách nhiệm của đội ngũ cán bộ, công chức thi hành án dân sự trong giải quyết công việc cho người dân.
Là những nỗ lực ban đầu trong cải thiện chất lượng phục vụ người dân, doanh nghiệp.
Của Tổng cục Thi hành án dân sự và các cơ quan thi hành án.
Trong chương trình ngày hôm nay, chúng tôi đã có cuộc trao đổi với ông Lê Anh Tuấn là Giám đốc Trung tâm Thống kê.
Dữ liệu và ứng dụng công nghệ thông tin, Tổng cục Thi hành án dân sự để quý vị và các bạn có thêm những góc nhìn về vấn đề này.
Vâng, lời đầu tiên thì xin chân thành cảm ơn ông đã nhận lời đến tham dự truyền hình nhân dân.
Thưa ông, việc triển khai hỗ trợ trực tuyến thủ tục yêu cầu thi hành án dân sự tới người dân và doanh nghiệp.
Chúng ta gặp phải những vướng mắc hay khó khăn gì và định hướng trong thời gian tới?
Qua theo dõi và phản ánh của các cơ quan thi hành án dân sự thì người dân chưa thường xuyên sử dụng cái tiện ích này.
Do đó cái yêu cầu hỗ trợ trực tuyến về thi hành án chưa được nhiều.
Điều đó có thể do cái khả năng ứng dụng công nghệ thông tin của người dân trong việc tương tác với cơ quan thi hành án dân sự trên môi trường trực tuyến còn hạn chế nhất định.
Mặt khác thì về phía cơ quan thi hành án dân sự thì cũng chưa thực sự đáp ứng được các yêu cầu từ cơ sở hạ tầng, máy chủ, máy trạm.
Đường truyền và phần mềm cũng như là đào tạo sử dụng công nghệ nên trong một số trường hợp nhất định chưa thực sự đáp ứng yêu cầu của người yêu cầu hỗ trợ trực tuyến.
Chúng tôi đã, đang và sẽ triển khai nhiều cái biện pháp, giải pháp để hỗ trợ hiệu quả cái yêu cầu trực tuyến thi hành án dân sự.
Như là chúng tôi xây dựng cái phần mềm hỗ.
Trợ trực tuyến thi hành án dân sự, rồi là phối hợp với các cơ quan liên quan để tiếp nhận, chia sẻ thông tin dữ liệu điện tử về bản án, về tình trạng thi hành án, về thông tin của cái người phải thi hành án.
Từ đó thì sẽ có cái phương thức thuận lợi nhất cũng như đề xuất sửa đổi, bổ sung pháp luật về thi hành án dân sự.
Đáp ứng được điều kiện và khả năng ứng dụng công nghệ thông tin.
Mặt khác thì cũng tích cực tuyên truyền để người dân, doanh nghiệp biết về cái tiện ích này và sẽ sử dụng nhiều hơn cái tiện ích hỗ trợ trực tuyến thi hành án dân sự.
Vâng, vậy thì bước cải cách hành chính phối hợp giữa hỗ trợ trực tuyến thủ tục bộ phận một cửa và bưu chính công ích thì sẽ tạo những thuận lợi như thế nào cho người dân cũng như là doanh nghiệp?
Ông có thể chia sẻ cụ thể hơn về vấn đề này.
Điều này rất thuận lợi.
Bởi vì người dân sau khi mà được tương tác hỗ trợ trên môi trường mạng, tức là họ ở nhà, họ nắm được thông tin khi mà cần đến cơ quan thi hành án cần làm việc gì thì họ đã chuẩn bị đầy đủ hồ sơ tài liệu cũng như là các giấy tờ liên quan.
Và như vậy họ có thể đến cơ quan thi hành án hoặc là sử dụng dịch vụ bưu chính viễn thông để gửi các cái tài liệu đó đến cơ quan thi hành án dân sự.
Khi đến cơ quan thi hành án dân sự.
Thì họ có thể sử dụng cái bộ phận một cửa để tiếp nhận và trên cơ sở đó sẽ chuyển vào các bộ phận chuyên môn của cơ quan thi hành án dân sự để tạo ra một cái guồng thuận lợi nhất, quay vòng nhất và tiện ích nhất cho người dân.
Trong thời gian tới thì liệu chúng ta có cân nhắc tới việc xây dựng quy định pháp luật của hỗ trợ trực tuyến hay không?
Theo quy định của luật thi hành án dân sự hiện nay thì để mà yêu cầu thi hành án dân sự cũng như các cái trình tự thủ tục khác về thi hành án dân sự.
Thì đòi hỏi có một cái quy trình rất chặt chẽ, bởi cái tính chất của thi hành án dân sự làm hoạt động mang tính chất tư pháp, chịu sự kiểm soát rất chặt chẽ của Viện Kiểm sát Nhân dân.
Do đó thì kể cả người dân, doanh nghiệp cũng như cán bộ công chức thi hành án dân sự đều phải chịu sự kiểm sát của Viện Kiểm sát Nhân dân và mang tính chất quyền tư pháp nhiều hơn.
Do đó thì mọi cái trình tự thủ tục ấy đòi hỏi phải có được quy định trong luật.
Như vậy thì cái hướng đề xuất sửa luật thì để mà tạo thuận lợi nhất cho người dân trong việc yêu cầu trực tuyến thì đòi hỏi phải có cái quy định của luật thi hành án dân sự.
Và định hướng có thể qua thời gian thực hiện thí điểm thì đánh giá tổng kết và chúng tôi sẽ xem xét để báo cáo Chính phủ, báo cáo Quốc hội để xem xét có thể sửa luật.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông.
Với khán giả của truyền hình nhân dân.
Với những thao tác đơn giản, người dân và doanh nghiệp có thể thực hiện được đầy đủ trình tự thủ tục yêu cầu thi hành án một cách thuận lợi.
Việc gửi đơn yêu cầu thi hành án dân sự được thực hiện bằng thư điện tử.
Cán bộ thi hành án sẽ nhận và hướng dẫn người dân cụ thể trong trường hợp thông tin chưa chính xác hoặc chưa đầy đủ.
Thay vì người dân phải đi lại nhiều lần đến cơ quan thi hành án dân sự.

Khi áp dụng mô hình này, người dân chỉ phải đến cơ quan thi hành án dân sự một lần là có thể nhận được quyết định thi hành án liên quan đến vụ việc của mình.
Là người trực tiếp làm việc với khách hàng là người dân và doanh nghiệp, luật sư Nguyễn Tuấn Anh chia sẻ về vấn đề này.
Tôi cho rằng là một bước đệm rất cần thiết cho cái việc là sau này sẽ điện tử hóa cái quá trình thi hành án.
Mặc dù còn những khâu có thể bắt buộc phải người dân phải đến cơ quan thi hành án.
Nhưng nếu trong sau này là.
Cái việc mà thi hành án được nộp trực tuyến thì rõ ràng là thuận lợi rất nhiều cho người dân.
Và ngay kể cả bản thân luật sư chúng tôi cũng có rất nhiều các cái việc thuận lợi khi mà hỗ trợ khách hàng thông qua cái giao dịch trực tuyến đối với lại là thi hành án.
Cải cách hành chính là yêu cầu đối với tất cả các cơ quan chính phủ, bộ ngành. Tổng cục Thi hành án dân sự, Bộ Tư pháp đã và đang có những cải cách quan trọng để phục vụ người dân, phù hợp với sự phát triển chung của đất nước.
Thực hiện mô hình hỗ trợ trực tuyến này, bước đầu đã giải quyết được một số lượng hồ sơ, tạo điều kiện thuận lợi, hỗ trợ cho tổ chức cá nhân khi thực hiện giao dịch với các cơ quan thi hành án dân sự, tạo nên sự chuyển biến về hình ảnh, chất lượng phục vụ của các cơ quan thi hành án dân sự và sự kiểm soát trong nội bộ cơ quan đối với việc giải quyết công việc của tổ chức cá nhân.
Đây là bước cải cách hành chính tiến tới nâng cấp dịch vụ công trực tuyến, phục vụ người dân của Tổng cục Thi hành án dân sự, Bộ Tư pháp.
Và chương trình Cải cách hành chính tuần này của chúng tôi cũng xin được kết thúc tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.